Xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư và nguy cơ cao cháy rừng. Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt nên người dân cần lưu ý bổ sung đầy đủ các khoáng chất và vitamin. Gió mùa Tây Nam ở phía Nam trong thời đoạn tới thì chủ yếu là hoạt động với cường độ trung bình yếu. Sau đó và mưa dông tại khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ xuất hiện với lượng không nhiều.
Chủ yếu là về thời điểm chiều tối.
Tuy mưa không xảy ra nhiều nhưng người dân vẫn cần chú ý đề phòng những cơn mưa rông nhiệt.
Xảy ra bất chợt vào khoảng chiều tối, dễ kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày hai khu vực đều có nắng gián đoạn, với mức nhiệt ngày đêm tại Tây Nguyên là từ 21 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 25 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Còn quần đảo Trường Sa thì có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khiến tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 4, nhiệt độ là từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội ngày có mưa vài nơi, có nơi nắng nóng cục bộ.
Chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to, gió nhẹ.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.